Tổ công tác đã bắt quả tang vụ đánh bạc dưới hình thức đánh liêng tại xã Thiện Tân, huyện Hữu Lũng, bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ gần 40 triệu đồng cùng các dụng cụ sử dụng để đánh bạc. Qua điều tra xác định còn có thêm 5 đối tượng đánh bạc bỏ về trước đó. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã tạm giam đối với Thắng, Khang và Muộn. Các đối tượng còn lại áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú. Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, cho đến chiều nay, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận thêm ca mắc mới, đã 74 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng. Trong ngày có thêm 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số người được điều trị khỏi bệnh lên 335 người trong tổng số 355 ca mắc và chưa có ca nào tử vong.
Thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.